Hôm nay là ngày làm việc thứ 10 của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu sẽ thảo luận tại tổ về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Theo đó, buổi sáng, các đại biểu Quốc hội nghe báo cáo về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Ngay sau đó, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình.
Trình bày báo cáo giải trình tiếp thu, chỉnh lý dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao.
Các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về nội dung này.
Các cơ quan liên quan sẽ báo cáo làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.